Tuy nhiên, tại thị trấn Xuân Mai, huyện Chương Mỹ đã thành lập một câu lạc bộ giảng dạy tin học miễn phí cho người cao tuổi.
Những lớp học này không chỉ là nơi phổ cập kiến thức tin học mà còn mang lại không gian cho những người cao tuổi có thể giao lưu.
Chia sẻ cùng với nhau, giữ được tinh thần tích cực hơn trong cuộc sống.
Để tìm hiểu rõ hơn về lớp học này, mời quý vị và các bạn cùng đến với phóng sự sau của Truyền hình Nhân dân.
Cứ đến cuối tuần, cụ Phạm Hồng Quảng lại vô cùng háo hức khi đến với lớp tin học dành riêng cho người cao tuổi.
Tại khu Tân Xuân, huyện Chương Mỹ, Hà Nội để gặp lại bạn hữu cũng như tìm hiểu những tính năng mới của máy tính.
Từ chỗ không am hiểu, thành thục các thao tác xem chiếc máy tính như một công cụ quá hiện đại, xa vời.
Thì cho đến nay cụ Quảng đã có thể tự tin làm chủ vật dụng.
Này. Câu lạc bộ mở ra thì tôi tham gia, đồng thời là mình cũng đã hiểu ra được rất nhiều.
Thấy được cái tính năng và cái tác dụng của cái máy tính này, nó là đúng, nó là một cái kho tàng dữ liệu.
Muốn tra cứu thông tin nào trên mạng hoặc vào Facebook hoặc là Google các thứ là có thể nói là cũng thông thạo.
Gọi là thành thạo thì chưa phải, nhưng thông thạo thì làm được, cũng nhanh chóng.
Khi mà nó bị đơ hoặc là nó bị chậm các thứ thì cũng đã xử lý được.
Không chỉ riêng cụ Quảng mà nhiều người cao tuổi ở khu Tân Xuân tham gia lớp học này.
Giờ đã biết tra cứu thông tin, gửi thư điện tử và giao lưu trên mạng xã hội.
Góp phần làm cho cuộc sống tuổi già vốn an nhàn trở nên phong phú hơn.
Chúng tôi lúc đầu thì sử dụng máy tính còn rất là còn bỡ ngỡ, và sau đó thì sau một thời gian học thì.
Chúng tôi thấy rất cần thiết cho bản thân về sử dụng máy tính trong cái giao lưu với bạn bè.
Với các bạn bè với nhau và kể cả với các cơ quan, ban ngành.
Chúng tôi có thể chuyển được các cái văn bản chuyển cho các cơ quan.
Và cũng nhận được các cái văn.

Câu lạc bộ tin học cho người cao tuổi ở khu Tân Xuân được thành lập vào cuối năm 2000.
Từ quyết tâm xóa mù công nghệ thông tin của người cựu chiến binh Nguyễn Minh Đức.
Sau khi nghỉ hưu trở về với cuộc sống đời thường, ông Đức nhận thấy công nghệ thông tin là một phần tất yếu của cuộc sống.
Chỉ trong một vài năm tới, công nghệ sẽ chiếm lĩnh nhiều lĩnh vực đời sống xã hội.
Nếu hoàn toàn không biết gì về công nghệ thông tin thì chẳng khác nào không biết chữ.
Trong khi lớp trẻ đã biết về tin học và hầu hết đã sử dụng thành thạo.
Thì lớp người cao tuổi lại đang gặp khó khăn trong việc tiếp nhận công nghệ thông tin.
Xuất phát từ thực tế đó, ông Nguyễn Minh Đức đã báo cáo với tri bộ ban lãnh đạo khu Tân Xuân.
Về việc thành lập câu lạc bộ tin học nhằm tập hợp những cựu chiến binh và người cao tuổi ít hoặc chưa biết đến tin học.
Tham gia học tập, giúp đỡ lẫn nhau theo phương châm thiết thực, trực tiếp và giao lưu thân thiện.
Lớp người chúng tôi là.
Người mà đã từng đi chiến đấu giải phóng Tổ quốc, xây dựng đất nước.
Cái lớp người tuổi từ 60 trở lên như chúng tôi thì ít có điều kiện học hành để tiếp nhận với công nghệ tin học.
Và từ nhu cầu của chính mình, thấy rằng là bây giờ tất cả các lĩnh vực công nghệ tin học mà mình lạc hậu thì không được.
Nhất là trong giai đoạn mà như người ta nói là công nghệ 4.0 đấy. Thì.
Cần phải học tập.
Có một hình thức nào đó giống như bình dân học vụ năm 45 để cho phổ cập cái tin học cho mọi người.
Sau khi thành lập, câu lạc bộ tin học của ông Nguyễn Minh Đức đã mở một lớp tin học miễn phí cho gần 40 học viên.
Là những hội viên cựu chiến binh, người cao tuổi trong khu Tân Xuân với thời gian khóa học là 6 tháng.
Nhìn lớp học sôi nổi đông đúc và khang trang như thế này, ít ai biết được ông Đức đã phải trải qua biết bao trở ngại.
Để mà tổ chức được lớp này.
Thì nhiều lúc là phải đi vận động người ta, phải kiên trì.
Có những người bảo học quá thì tôi có dùng gì đến.
Thế nhưng mà khi mà khơi được cho người ta thì người ta lại thích.
Cho nên là có nhiều ông bà là đến lớp rồi nhưng mà có khi lại chán nản, phải đến động viên.
Ngay cả đến bây giờ có cái số đầu lúc đăng ký cũng phải đến 30-40 người nhưng mà số vẫn chưa đến đâu.
Ngoài việc vận động.
Hướng dẫn cho học viên những thao tác sử dụng máy tính.
Ông Đức cũng liên hệ với một số trung tâm tin học trên địa bàn huyện Chương Mỹ để được hỗ trợ.
Đến nay, ngoài những chiếc máy tính do học viên tự mang tới.
Câu lạc bộ tin học cho người cao tuổi cũng được hỗ trợ thường xuyên từ 3 đến 5 máy tính.
Cùng với đó là đội ngũ giảng viên tin học và tình nguyện viên đến tham gia giúp đỡ.
Với cái xuất phát điểm là trong tư tưởng là mình nghĩ là mình giống như con cháu của các ông bà.
Con cháu các bà ở xa thì mình ở gần thì mình có điều kiện hơn so với các anh chị đang đi công tác.
Thì mình coi các ông bà như là bố, là cha, là chú mình, thì mình cùng mang cái kiến thức mà mình có.
Và vận động mọi người cùng tham gia ủng hộ chương trình.
Trong thời gian qua, việc triển khai dịch vụ công trực tuyến mức độ 3 trên địa bàn huyện Chương Mỹ nói chung và thị trấn Xuân Mai nói riêng.
Tuy đã đạt được những kết quả.

Song còn gặp không ít khó khăn với người lớn tuổi và một số người dân chưa có kiến thức tin học cơ bản.
Vì các giao dịch đều thực hiện trên môi trường internet.
Để khắc phục những khó khăn trên, bảo đảm người dân có thể thực hiện dịch vụ công trực tuyến mức độ 3.
Đối với các thủ tục hành chính liên thông thuộc các lĩnh vực tư pháp, thông tin truyền thông, giao thông như hiện nay.
Thì việc thành lập câu lạc bộ tin học và tổ chức lớp tin học miễn phí cho cựu chiến binh, người cao tuổi và nhân dân tại khu Tân Xuân của cựu chiến binh Nguyễn Minh Đức.
Là một việc làm hết sức có ý nghĩa.
Tôi cũng hy vọng rằng là đây nó sẽ là một cái điểm sáng và nó cũng góp một phần vào cái việc là ứng dụng công nghệ thông tin.
Ứng dụng công nghệ thông tin nó là một trong những cái nội dung của cải cách hành chính.
Và cái việc này nó sẽ giúp ích cho cái việc là đẩy mạnh cái việc thực hiện dịch vụ công trực tuyến mức độ 3 trước mắt là trên địa bàn thị trấn Xuân Mai.
Và nó góp phần vào cái thành tích chung của Ủy ban nhân dân huyện Chương Mỹ.
Cũng từ cái mô hình này thì tới là những năm tới.
Chúng tôi sẽ cố gắng phát triển, sẽ nhân diện rộng cái mô hình này ra để đến một lúc nào đó thì cơ bản.
Người dân trên địa bàn sẽ thực hiện cái giao dịch với chính quyền địa phương bằng qua điện tử.
Những lớp học như thế này không chỉ đơn thuần là nơi phổ cập kiến thức tin học cho người cao tuổi.
Mà còn tạo nên một không gian cho những người cao tuổi có thể giao lưu, chia sẻ cùng với nhau, giữ được tinh thần tích cực hơn trong cuộc sống.
Phát huy hiệu quả của mô hình này trong thời gian tới.
Các khóa học của câu lạc bộ tin học.
Cho người cao tuổi sẽ tiếp tục được khai giảng để phục vụ những người có nhu cầu.
Đây là mô hình hay, thiết thực mà nhiều xã phường có thể nhân rộng.
Để người cao tuổi trên địa bàn có thể tiếp cận và ứng dụng tốt công nghệ thông tin.
Đóng góp tích cực vào tiến trình hiện đại hóa nền hành chính nhà nước và xây dựng chính quyền điện tử tại Việt Nam.